Liên minh châu Âu EU vẫn chưa thể đạt nhất trí trong việc mở ra các chương đàm phán mới về vấn đề đưa Thổ Nhĩ Kỳ gia nhập liên minh này.
Mới đây nhất, Áo đã yêu cầu đóng băng các cuộc đàm phán trong khi 27 nước ủng hộ việc tiếp tục đàm phán với chính quyền Ankara.
Thông tin trên được đưa ra sau cuộc họp Hội đồng các vấn đề chung của EU tại Bruxelles.
Các nước thành viên đã không đạt được tuyên bố chung liên quan đến đàm phán gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ.
Áo, vốn mong muốn ngừng hoàn toàn tiến trình đàm phán với Ankara, đã không thông qua tuyên bố chung của 28 nước thành viên EU về vấn đề này.
Chính quyền Viên cho rằng làn sóng thanh trừng tại Thổ Nhĩ Kỳ sau vụ đảo chính thất bại hồi giữa tháng 7 vừa qua là tình trạng vi phạm dân chủ nghiêm trọng.
Dự thảo văn bản về việc gia nhập EU của Thổ Nhĩ Kỳ được chia ra làm 35 chương, nhưng tiến trình đàm phán diễn ra rất chậm chạp.
Và cho đến nay, các bên đã tiến hành đàm phán 16 chương và chỉ hoàn thành được một chương duy nhất.